Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió mực 5.000 m nên tại hai khu vực này có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Riêng khu vực Đông Bắc Bắc Bộ có mưa với lượng lớn hơn.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ cao nhất chỉ từ 30 đến 33 độ.
Từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 5 tháng 8, khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông, với lượng mưa phổ biến từ 20 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Riêng khu vực Đông Bắc Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 bảy mươi mm, có nơi trên 120 mm.
Từ ngày năm đến ngày sáu tháng 8, khu vực vùng núi Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên trời khá nóng bức vào ban ngày.
Có nơi xảy ra nắng nóng với nhiệt độ ban trưa từ 32 đến 35 độ.
Vào chiều tối, mưa rông chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Riêng Khánh Hòa đến Bình Thuận nhiệt độ thấp hơn.
Trong chiều tối đêm nay có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày mai mưa giảm dần về cường độ.
Chỉ còn xảy ra giải rác vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên.
Từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ là từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, trong ngày mai, ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa, vùng biển phía bắc của Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông mạnh, gió Tây Nam mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 8, cấp 9, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 33 độ.